Thưa quý vị, nhiều phụ huynh lầm tưởng chỉ những trẻ gầy còm mới lười ăn, suy dinh dưỡng.
Thực tế, trẻ béo phì là một dạng của lười ăn đặc biệt, có nguy cơ cao bị suy dinh dưỡng thể ẩn nghiêm trọng.
Hậu quả là cơ thể trẻ bị thừa năng lượng dẫn đến béo phì nhưng lại thiếu hụt các dưỡng chất thiết yếu.
Điều này có thể gây hậu quả khó lường cho trẻ.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, các bác sĩ đến từ Trung tâm Dinh dưỡng Y học vận động Nutrihome.
Sẽ tư vấn cụ thể về dấu hiệu nhận biết cũng như phương pháp điều trị khi trẻ bị suy dinh dưỡng ở thể béo phì.

Vậy thì để xác định trẻ béo phì, thừa cân có bị suy dinh dưỡng hay không thì chúng ta có thể thực hiện những cái bước xét nghiệm như thế nào thưa bác sĩ?
Về nguyên tắc đầu tiên thì mình vẫn phải đánh giá tình trạng dinh dưỡng trẻ hiện có.
Thứ hai nữa là về khẩu phần dinh dưỡng, và để xác định cái tình trạng dinh dưỡng của trẻ cũng như là cái vi chất mà trẻ thiếu một cách cụ thể thì cái cận lâm sàng nó sẽ hỗ trợ mình.
Bao gồm có làm xét nghiệm cái công thức máu để đánh giá xem trẻ có thiếu máu, hồng cầu nhỏ hay không.
Xét nghiệm cái lượng sắt huyết thanh, lượng ferritin là lượng sắt dự trữ, cũng như là kẽm huyết thanh.
Mình đo cái nồng độ các cái vi khoáng là canxi, magie, phốt pho trong máu và đặc biệt là đo cái nồng độ vitamin D.
Câu hỏi cuối mà chúng tôi muốn được gửi tới bác sĩ đó là bác sĩ có thể cho biết đối với trẻ thừa cân béo phì mà thiếu vi chất dinh dưỡng thì chúng ta.
Sẽ cần thực hiện một chế độ dinh dưỡng ra sao ạ?
Nguyên tắc dinh dưỡng cho trẻ thừa cân mà có kèm theo tình trạng thiếu vi chất thì cái mức độ của cái tình trạng thiếu vi chất đó nếu nó là ở mức độ từ trung bình đến nặng.
Thì bác sĩ sẽ cho trẻ uống bổ sung chính những cái vi chất mà trẻ thiếu theo cái liều và cái phác đồ điều trị.
Còn cái chế độ ăn thì ba mẹ cần phải cân đối trong cái khẩu phần ăn hàng ngày của trẻ.
Giữa các cái nhóm chất là tinh bột, các cái nhóm thực phẩm giàu đạm đến từ thịt, cá, sữa và các cái nhóm thực phẩm là rau xanh và trái cây để trẻ nhận được đủ các cái vitamin cần thiết.
Và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Tỷ lệ thừa cân béo phì ở trẻ đang có xu hướng tăng nhanh, đặc biệt là tại các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh.

Đối với trẻ béo phì, kết quả khảo sát của Viện Dinh dưỡng Quốc gia về tình hình sử dụng gần 20 loại vitamin, khoáng chất, dưỡng chất thiết yếu cho thấy.
Hầu hết các nhóm dưỡng chất đều không đáp ứng so với nhu cầu của trẻ.
Đặc biệt, mức đáp ứng vitamin D là rất thấp, chỉ đạt 17,9.
Nghịch lý trẻ béo phì lại bị thiếu vi chất, suy dinh dưỡng chỉ được phát hiện khi trẻ được khám dinh dưỡng toàn diện.
Nutrihome hiện là hệ thống trung tâm dinh dưỡng, y học vận động chuyên sâu dành cho trẻ em và người lớn hàng đầu tại Việt Nam.
Đơn vị hiện sở hữu trang thiết bị hiện đại, quy trình toàn diện, chuyên sâu, có thể hỗ trợ tối đa chẩn đoán chính xác tình trạng dinh dưỡng của trẻ.
Tại Nutrihome hiện đang sử dụng hệ thống máy sắc ký lỏng hiệu năng cao UPLC thế hệ mới, giúp xác định nồng độ các vi chất dinh dưỡng trong cơ thể ở mức thấp nhất.
Từ đó, xác định chính xác trẻ đang bị thiếu vi chất nào khi so sánh với các giá trị tham chiếu chuẩn của WHO hoặc Bộ Y tế. Chúng tôi hy vọng chương trình ngày hôm nay sẽ giúp các bậc phụ huynh có thêm.